Quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Đặng Văn Quân, sinh năm 1988, tạm trú tại phường Tây Sơn, thị xã An Khê.
Là nhân viên quan hệ khách hàng cá nhân, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB.
Chi nhánh Gia Lai, phòng giao dịch An Khê để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua quá trình điều tra, cơ quan công an xác định trong thời gian từ ngày 23 tháng 11 năm 2020.
Đến 25 tháng 11 năm 2021, lợi dụng mối quan hệ quen biết và sự tin tưởng của các cá nhân.
Đặng Văn Quân đưa ra thông tin không có thật là cần tiền để đáo hạn khoản vay ngân hàng cho khách hàng.
Và hứa hẹn trả lãi suất cao. Bằng thủ đoạn này, Quân đã chiếm đoạt của bốn người với tổng số tiền.
Là hơn 3,8 tỷ đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương. Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Gia Lai tích cực mở rộng điều tra để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 14 tháng 4, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên bị cáo Phạm Văn Cung.
Từng là trụ trì chùa ở Vĩnh Long, tù chung thân. Nguyễn Tuấn Si sinh năm 1968, lái xe ôm, cùng ở tỉnh Vĩnh Long.
Ba năm tù cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối với Lê Nguyên Khoa, chú thành phố Cần Thơ.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã, khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Theo cáo trạng, bị cáo Cung đã lợi dụng danh nghĩa nhà chùa và trung tâm suối nguồn tình thương.
Liên hệ gặp nhiều người có điều kiện kinh tế. Sau đó Cung tự giới thiệu về công việc từ thiện.
Để nhiều người đồng cảm trợ giúp, mục đích là để chiếm đoạt tiền của các nạn nhân.
Cung cùng đồng bọn đã chiếm đoạt của bốn người phụ nữ số tiền là hơn 67 tỷ đồng.
Trong vụ án này, Cung và Khoa đã lôi kéo Sĩ giúp sức cùng tham gia thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt 600 triệu đồng của nữ nạn nhân ở tp hcm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phá chuyên án.
Mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 2,4 kg ma túy tổng hợp.
Dạng sáng ngày 13 tháng 4, tại phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên, lực lượng công an tỉnh bắt quả tang.
Tòng Văn Phóc sinh năm 1998 ở huyện Mường La, tỉnh Sơn La, có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Mục đích về để bán. Khám xét khẩn cấp chỗ ở, đồ vật, tài sản liên quan, lực lượng công an tỉnh.
Thu giữ hơn 2,4 kg ma túy tổng hợp, một khẩu súng tự chế, 14 viên đạn, hơn 600 triệu đồng và 4.000 đô la Mỹ.
Điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh bắt giữ Lý Thị Thương, sinh năm 2004 ở huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh, trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia, yêu cầu Ban chỉ đạo 389.
Các bộ ngành địa phương tập trung chỉ đạo các đơn vị lực lượng chức năng tiếp tục tăng cường công tác.
Thanh tra, kiểm tra, kiểm soát.
Đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại xăng dầu.
Đồng thời, Ban chỉ đạo 389 các bộ ngành địa phương chủ động nắm chắc tình hình hoạt động nhập khẩu.
Vận chuyển, sản xuất kinh doanh, lưu kho, phân phối, lưu thông mặt hàng xăng dầu.
Các hoạt động dễ bị lợi dụng nhằm trục lợi, tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến biên giới.
Địa bàn trọng điểm trong nội địa và trên các vùng biển để kịp thời phát hiện, đấu tranh đối với các đối tượng.
Buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất kinh doanh xăng dầu giả và kém chất lượng.
Phó Thủ tướng yêu cầu kiểm tra giám sát chặt chẽ các doanh nghiệp đại lý cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Trong việc chấp hành các quy định về điều kiện nhập khẩu, lưu kho, vận chuyển, sản xuất, phân phối, lưu thông.
Để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về gian lận đo lường.
Không bảo đảm chất lượng, đầu cơ, găm hàng chờ tăng giá nhằm trục lợi.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp 13 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Vụ việc xảy ra vào ngày 10 tháng 4 tại xã Sông Chầu, huyện Trảng Bom.
Hai nhóm thanh niên đánh nhau khiến anh Roma Phan trú tại tỉnh Gia Lai tử vong.
Công an huyện Trảng Bom đã nhanh chóng phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai điều tra.
Truy bắt các đối tượng gây án.
Rạng sáng ngày 11 tháng 4, lực lượng công an bắt 6 đối tượng.
Tiếp đó vào ngày 13 tháng 4, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an tỉnh Gia Lai.
Bắt giữ thêm 7 đối tượng khác khi đang lẩn trốn tại Gia Lai.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định nguyên nhân dẫn đến vụ giết người là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Một tụ điểm ma túy hoạt động trá hình phức tạp gây mất an ninh trật tự.
Bức xúc trong quần chúng nhân dân địa phương vừa bị công an tỉnh Quảng Nam triệt xóa.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt quả tang hai nhóm 14 đối tượng đang tổ chức tàng trữ.
Sử dụng và sử dụng trái phép và tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy tại quán karaoke Level thuộc phường An Sơn.
Thành phố Tam Kỳ. Vật chứng thu được tại chỗ gồm nhiều gói ni lông chứa ma túy.
Qua điều tra xác định hai nhóm đối tượng trên đã mang ma túy vào quán karaoke để sử dụng.
Và có liên hệ với Mai Tây Đức là nhân viên của quán karaoke này để mua thêm ma túy.
Qua đấu tranh, Đức khai nhận cất giấu ma túy tại quán và bán cho khách đến hát khi có nhu cầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ đã khởi tố vụ án tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và mua bán trái phép chân ma túy và vụ án tàng trữ trái phép chân ma túy với tổng cộng 11 bị can có liên quan.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện bắt quả tang.
Một đối tượng đầu nậu chuyên mua bán số lượng lớn bình khí cười và cất giấu trong khu dân cư.
Cụ thể vào tối ngày hôm qua, trên tuyến đường Điện Biên Phủ thuộc phường Hòa Khê, quận Thanh Khê.
Lực lượng công an dừng phương tiện xe ô tô tải do một nam tài xế trú tại huyện Hòa Vang điều khiển.
Phát hiện trong thùng xe có 47 bình kim loại chứa khí cười.
Tiếp tục kiểm tra nơi ở của tài xế, đội cảnh sát kinh tế quận phát hiện thêm 231 bình khí cười đủ các loại kích cỡ.
Qua làm việc, tài xế trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ toàn bộ lô hàng.
Hiện công an quận Thanh Khê đã lập biên bản tạm giữ số bình khí cười nói trên để tiếp tục xác minh xử lý.
Vừa qua, tuyến vận tải đường thủy từ Đà Nẵng ra huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi và ngược lại đã được khai thác.
Điều này rất có ý nghĩa với việc tạo ra thêm một sản phẩm du lịch biển đảo mới của khu vực miền Trung.
Tuyến vận tải thủy này còn tạo điều kiện hết sức thuận lợi cho người dân trong việc nối gần hơn biển đảo với đất liền.
Chuyến khởi hành đầu tiên của tuyến vận tải thủy từ cảng sông Hàn Đà Nẵng ra huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trong số những hành khách này, ngoài phần đông là khách du lịch, còn có những người dân của huyện đảo.
Bà Trần Thị Thu là một trong số đó.
Đi ba chặng mới ra được Đà Nẵng để khám bệnh.
Giờ đây, với tuyến vận tải thủy này.
Quay trở về nhà của bà và những chuyến đi tiếp theo đã thuận tiện hơn rất nhiều. Hồi kia là tôi đi thì khó khăn, đi số 3 chặng đường từ Lý Sơn ra tới Sa Kỳ, rồi từ Sa Kỳ với bắt xe lên trên ga, rồi từ ga mới đi ra Đà Nẵng nữa, nó trong chuyến qua ba.
Vui, hạnh phúc, đó cũng là cảm xúc của tất cả người dân và chính quyền huyện đảo.
Bởi ngoài những chuyến tàu từ cảng Sa Kỳ Quảng Ngãi, lần đầu tiên đã có thêm một tuyến vận tải kết nối trực tiếp.
Từ một địa phương khác đến với hòn đảo tiền tiêu.
Người dân đi lại thuận lợi, du khách vì thế cũng sẽ đến nhiều hơn với huyện đảo.
Thêm cơ hội để phát triển du lịch, nâng cao đời sống cho người dân địa phương.
Chúng tôi cũng tin tưởng là cái tuyến này là sắp tới là các du khách ở các tỉnh thành khi về Đà Nẵng muốn ra Lý Sơn thì nó sẽ.
tuyến này sắp tới là các khu du khách ở các tỉnh hình như hà nội đà nẵng

và cái lượng khách từ tuyến xa kỳ lý sơn thêm với tuyến đường khách này nữa
thì rõ ràng là cái hiệu phát triển du lịch của lý sơn càng ngày càng cao
thứ nhất là tuyến vườn thỉnh được mở ra và nó mang tính chất rộng hơn
Các tỉnh miền Trung.
Chúng tôi hy vọng là Lý Sơn sẽ là một cái điểm đến với du khách không những ở trong nước và kể cả quốc tế.
Tôi nghĩ rằng trong tương lai không xa.
Thì sẽ có nhiều cái doanh nghiệp sẽ đề xuất đầu tư cái tuyến khai thác.
Từ các cái địa phương khác đến với Lý Sơn.
Khi mà Lý Sơn phát triển đảm bảo đầy đủ cái cơ sở vật chất.
Để phục vụ cho du khách khi đến đảo Lý Sơn.
Dự kiến trong thời gian tới sẽ có thêm nhiều tuyến vận tải thủy nữa đi vào hoạt động.
Khi các địa phương đang đẩy mạnh xúc tiến khai thác tuyến.
Mong muốn các doanh nghiệp tham gia và đưa vào.
Hình thành khai thác nhiều tuyến nữa đi các địa phương khác.
Đến cái cụ thể như là sẽ hình thành tuyến từ Đà Nẵng đi Cù Lao Chàm.
Đà Nẵng đi Cồn Cỏ, Quảng Trị.
Và cũng từ Đà Nẵng sẽ đưa vào khai thác cái tuyến Đà Nẵng đi Trường Sa.
Hy vọng với những tuyến vận tải thủy được khai thác.
Sẽ nhiều nữa những hòn đảo của Tổ quốc.